Tấn sản phẩm may mặc hàng giả, xin được nhấn mạnh lại con số là rất lớn, là 7 tấn sản phẩm may mặc giả nhãn mác vừa bị công an tỉnh Thanh Hóa phát hiện.
Số lượng khổng lồ các sản phẩm may mặc không rõ nguồn gốc có dấu hiệu giả nhãn mác này được phát hiện trong đợt kiểm tra hành chính tại tổng kho Cao Chi.
Có địa chỉ tại số 86 Tây Ga, phường Phú Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Kho hàng này do Cao Linh Chi sinh năm 1999 làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã tạm giữ hàng nghìn sản phẩm may mặc với trọng lượng gần 7 tấn.
Có dấu hiệu bị giả nhãn mác một số thương hiệu lớn.
Trong quá trình kiểm tra, chủ cửa hàng không xuất trình được bất kỳ hóa đơn chứng từ nào chứng minh được nguồn gốc xuất xứ của số hàng may mặc nói trên.
Được biết, tổng kho Cao Chi mới đi vào hoạt động được vài tháng, tuy nhiên mỗi ngày cơ sở này xuất đi khoảng vài trăm đơn hàng.
Theo hình thức bán hàng online trên địa bàn toàn quốc.
Hiện lực lượng chức năng đã tạm giữ số hàng trên để xử lý theo quy định của pháp luật.